Tại trụ sở chính phủ và 63 điểm cầu địa phương trên toàn quốc, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông.
Quốc gia đã chủ trì hội nghị trực tuyến tổng kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Năm 2018 và triển khai nhiệm vụ trọng tâm năm hai nghìn mười chín.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá.
Năm 2018, công tác bảo đảm an toàn giao thông đạt được những kết quả nhất định.
Tuy nhiên, tai nạn giao thông vẫn đang ở mức cao, nhiều vụ uy hiếp an toàn an ninh hàng không, đường bộ.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng nhấn mạnh về sự nghiêm trọng của vụ tai nạn giao thông do xe đầu kéo.
Container đâm vào hàng loạt xe máy xảy ra tại tỉnh Long An vừa qua.
phó thủ tướng nhấn mạnh về sự nghiêm trọng của vụ tai nạn giao thông do xe đầu kéo container đâm vào hàng loạt xe đầu kéo container
Không có thắng gì cả. Đấy. Thì đây là một cái vụ mà đặc biệt nghiêm trọng như thế, phải khởi tố vụ án, khởi tố bị can. Nhưng mà không chỉ đối với lái xe, chủ xe, chủ nhà xe là phải có trách nhiệm và phải liên đới trách nhiệm và phải xem xét cả hình sự.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, năm 2018, toàn quốc xảy ra hơn 18.700 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết hơn 8.200 người, bị thương gần 15.000 người.
Tai nạn giao thông tiếp tục được kéo giảm ở cả ba tiêu chí.
Tuy nhiên, tình hình tai nạn giao thông vẫn diễn biến phức tạp.
Tỷ lệ nạn nhân tai nạn giao thông là người đi mô tô xe.
Máy còn rất cao, trên 85.
Liên quan đến công tác quản lý vận tải và người lái.
Tập trung vào việc nâng cao chất lượng đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Nâng cao cái điều kiện về hành nghề đối với lái xe kinh doanh vận tải.
Ở đây đặc biệt là quan tâm đến cái việc đào tạo giáo dục về đạo đức hành nghề của người lái xe kinh doanh vận tải.
Với chủ đề năm an toàn giao thông hai nghìn.
Là an toàn giao thông cho hành khách và người đi mô tô xe máy.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương thực hiện tốt 8 nhóm nhiệm vụ trọng tâm.
Để cả nước đạt mục tiêu giảm tai nạn giao thông từ 5% đến 10% số vụ, số người chết, số người bị thương so với năm 2000.